Tổng thống Mỹ Joe Biden vào ngày 23 tháng 9 cảnh báo Nga sẽ phải trả giá đắt nếu Moscow sử dụng những cuộc trưng cầu ý dân để sáp nhập vào các khu vực ở Ukraine.
Tuyên bố của Tổng thống Biden cáo buộc những cuộc trưng cầu ý dân của Nga là giả tạo.
Đó là cái cớ sai trái hòng sáp nhập các vùng lãnh thổ của Ukraine bằng vũ lực, vi phạm trắng trợn luật pháp quốc tế.
Ông Biden cũng cho biết Mỹ sẽ phối hợp với các đồng minh và đối tác ngay lập tức buộc Nga phải trả thêm giá cực đắt về mặt kinh tế.
Cùng ngày, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cũng kêu gọi thế giới lên án những cuộc trưng cầu ý dân giả tạo.
Khi các lực lượng ủy nhiệm của Điện Kremlin bắt đầu tiến hành bỏ phiếu lấy ý kiến về việc sáp nhập các khu vực ở Ukraine hiện nằm dưới quyền kiểm soát của Moscow vào Nga.